Mặc dù ngành chức năng và các địa phương trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã liên tục tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Cụ thể là người chăn nuôi lợn tuyệt đối không vứt xác lợn nhiễm dịch tả lợn châu Phi ra môi trường.
Tuy nhiên, một số người dân thiếu ý thức vẫn ngang nhiên vứt lợn chết vì nhiễm bệnh xuống sông ngòi.
Kênh rạch, việc làm này không chỉ gây ô nhiễm môi trường mà còn tiềm ẩn nguy cơ lây lan mầm bệnh.
Là một trong những huyện có tổng đàn lợn lớn nhất của tỉnh Hậu Giang, nhưng những ngày này các lực.
Các địa phương của huyện Long Mỹ đang căng mình xử lý các ổ dịch tả lợn châu Phi. Tuy nhiên, đi dọc theo tuyến kênh Long Mỹ 2 thuộc ấp 4 xã Thuận Hòa.
Dù chỉ một đoạn ngắn nhưng đã có rất nhiều xác lợn chết được bỏ vào trong bao tải.
Thả lềnh bềnh dưới sông, nhiều xác lợn chết đang trong giai đoạn phân hủy, bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Cách đây hơn một tuần thì heo tự nhiên ở đây đó trôi nổi gần một ngày 5-6 bao.
Cái này chết trong cái chợ lớn á, nó trôi nổi về đây rồi.
Dân ở đây nó hôi thối, bốc mùi hôi thối cả.
Cây số vậy đó. Cái sông đi sông ở trên bờ nó hôi chịu không nổi.
Dân thì ở đây nguồn nước xài không được.
Bốc hôi thối rồi dân giờ không dám xài nước sông.
Ở đây là ảnh hưởng tới cái sức khỏe của nhân dân.
Ở đây giờ dân có ý thức là bây giờ nếu thấy mà người nào bị chết á.
Thì vận động có ý thức cho còn ở là mình đốt tiếp.
Còn nếu mà thả xong đề nghị ở đây là các cấp có liên quan.
Đề nghị phạt dạ, chứ còn nếu mà để sông thả vô kiểu này hoài là.
Ảnh hưởng đến môi trường sống của dân khó khăn lắm.
Một thói quen lâu nay mà nhiều người chăn nuôi hay mắc phải.
Là khi phát hiện vật nuôi của mình bị chết là cứ vứt ra sông, kênh mương.
Thay vì trôn lấp hoặc báo cáo với ngành chức năng và chính quyền địa phương để xử lý.
Việc làm này rất nguy hiểm, không chỉ gây ô nhiễm môi trường.
mà còn làm tăng nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Nhất là thời điểm dịch tả lợn châu Phi đang bùng phát và lây lan nhanh như hiện nay.
Trước đây dịch tả Châu Phi đó nó chưa về tràn lan tới Trà Phiên thì.
Nói chung cái địa bàn Xà Phiên nói chung là cũng vận động ấp.
Thành lập ba người cũng phải đi vớt hết, nói chung là nó cũng ổn định.
Nhưng mà từ cái khoảng 15 17 ngày nay nói chung nó tràn lan vô tới ấp 3.
Nói chung một số mà bà con nuôi trang trại lớn.
Thì nói chung báo cho chính quyền địa phương, liên hệ ủy ban xuống dập dịch.
Nhưng mà còn một số bà con nuôi nhỏ lẻ.
Có nghĩa là mình tính để lại là coi như là để chém lại sau đó năm ba.
Con đó cho nên điều kiện chết không báo.
Cho nên là mới vô bao mới thảy xong mà.
Nói chung bây giờ tới thống nhất đề nghị ủy ban.
Ủy ban đề nghị của xã đội thành lập đoàn đi vớt mà vớt cũng không xuể.
Theo các chuyên gia y tế, đối với những hộ chăn nuôi lợn.
Nếu phát hiện lợn bị bệnh, hãy báo ngay với chính quyền địa phương.
Sau khi tiến hành tiêu hủy, người chăn nuôi sẽ được nhà nước hỗ trợ tiền.
Tuyệt đối không được vứt xác lợn bệnh chết ra môi trường.